Cũng liên quan đến ma túy, một đường dây mua bán trái phép ma túy qua biên giới cũng vừa được công an tỉnh Sơn La triệt phá thành công.
Vào chiều ngày 19 tháng 2, lực lượng chuyên án đã bắt quả tang Mùa A Sánh trú tại huyện Mường La khi đang vận chuyển trái phép hai bánh heroin qua khu vực xã Ngọc Chiến, huyện Mường La.
Khám xét khẩn cấp nhà của Sánh, tổ công tác thu giữ một khẩu súng quân dụng K59, 15 viên đạn và 680 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt thêm hai đối tượng trong đường dây là Phàng A Páo trú tại huyện Mường La và Giàng A Páo trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, cùng tang vật là 800 triệu đồng là tiền mua bán trái phép chất ma túy.
Cũng liên quan đến đường dây ma túy này, vào tháng 8 năm 2023, lực lượng công an đã bắt giữ ba đối tượng cùng trú tại huyện Mộc Châu và tăng vật là hai bánh heroin.
Xảy ra mâu thuẫn trong lúc đánh bài, Nguyễn Thuận Thảo đã lấy dao để giải quyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam đối với Nguyễn Thuận Thảo, trú tại thị xã Bình Minh để điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng ngày 14 tháng 2, tức mùng 5 Tết Giáp Thìn, Thảo cùng với ba người khác uống rượu sau đó chơi đánh bài.
Tuy nhiên trong lúc đánh bài, Thảo và một người trong nhóm xảy ra mâu thuẫn xô xát, do bị đánh Thảo đã dùng dao đâm đối phương.
Dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng đến sáng ngày 15 tháng 2, nạn nhân đã tử vong.
Nguyễn Thuận Thảo sau đó đã đến công an phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh đầu thú.
Sau khi ba điểm cháy rừng tại vườn quốc gia Hồng Liên cơ bản được khống chế, thì đến 15 giờ chiều qua tại thôn Dền Thàng, xã Tả Văn.
Đã phát hiện thêm một điểm cháy mới thuộc tiểu khu 295A và 286, cách điểm cháy cũ khoảng 500 m và cách ranh giới tỉnh Lai Châu khoảng 4 km theo đường chim bay.
Đến 4 giờ 30 phút.
Sáng nay, hơn 600 người chia thành 4 tổ công tác hành quân tiếp cận xử lý các điểm cháy.
Trong đó có huy động thêm 4 trung đội dân quân tự vệ của xã Tà Phìn, Mường Bo, Liên Minh và Mường Hoa.
Cùng với đó, lực lượng của Trung đoàn 254 Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh cũng đã hành quân trong đêm lên điểm tập kết.
5 giờ sáng nay ngày 22 tháng 2, các lực lượng này đã tiếp cận được khu vực cháy và phối hợp dập lửa cứu rừng.
Đến 7 giờ sáng nay, điểm cháy thôn Dền Thàng cơ bản được kiểm soát và công khống chế, không để cháy lan rộng.
Ban chỉ huy giao các tổ công tác tiếp tục triển khai các biện pháp chữa cháy, xử lý các đốm tàn gốc cây còn cháy âm ỉ.
Một vụ cháy khác cũng đã xảy ra vào chiều qua tại một bãi phế liệu trên địa bàn xã Vĩnh Lộc B.
Hiện công an huyện Bình Chánh, tp Hcm đang điều tra nguyên nhân.
Theo ghi nhận, bãi chứa phế liệu rộng khoảng 200 m hai được quay bằng cọc sắt và che chắn bằng tôn.
Lửa gặp vật liệu dễ cháy trong tiết trời khô.
Nên nhanh chóng lan rộng, kèm khói đen kịt bốc cao hàng trăm mét, mùi khét bao trùm khu vực khiến cho người dân lân cận phải sơ tán.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh điều động phương tiện cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa không để cháy lan.
Vụ cháy làm toàn bộ tài sản bên trong bị thiêu dụi, đường dây điện trên cao bị đứt rơi xuống đường cũng khiến cho nhiều nhà dân bị mất điện.
cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện bình chánh điều động phương tiện cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa không để cháy lan
cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện bình chánh điều động phương tiện cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa không khiến cho nhiều nhà dân bị mất điện
cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện bình chánh điều động phương tiện cùng các cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa không để cháy lan

Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Tuân sinh năm 1979.
Trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội, nguyên tổng giám đốc công ty đầu tư bất động sản Thăng Long Land.
Theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, vào tháng 11 năm 2023, bằng các thủ đoạn gian dối.
Nguyễn Đức Tuân đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền 500 triệu đồng của ông Nguyễn Hữu An.
Ở thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định để chạy lo việc xin giấy phép khai thác mỏ săn lấp mặt bằng.
Sau khi đã nhận tiền từ bị hại, Tuân đã chiếm đoạt và sử dụng vào mục đích trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Quá trình điều tra, đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định.
Ra quyết định truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cho đến nay thì bị phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lý A Tráng, 29 tuổi, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, tại km 08 700 quốc lộ 4D, thuộc địa phận bản Nậm Cung, xã Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Lý A Tráng đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Bước đầu đối tượng Tráng khai nhận được một đối tượng thuê vận chuyển số ma túy trên.
Đi giao cho một người mua với tiền công là 50 triệu đồng.
Tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ, tỉnh Quảng Bình.
Các lực lượng chức năng đã bắt quả tang một đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào lúc 12 h ngày 20 tháng 2 tại khu vực neo đậu tàu thuyền sông Nhật Lệ.
Thuộc thôn Hà Thôn, xã Bảo Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Trương Văn Nguyên sinh năm 1988.
Trú tại xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 11.012 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng phối hợp đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Hoàn chỉnh hồ sơ, bàn giao cho đơn vị chức năng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
giữa xe khách và xe máy khiến một người chết, một người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng cùng ngày.
Nam tài xế tên là Tăng, 31 tuổi, điều khiển xe khách lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ huyện Đồng Phú đi tỉnh Bình Dương đến khu phố Bảo Ké, thị trấn Tân Phú.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do Nguyễn Văn Trình điều khiển.
chở phía sau một cô gái trẻ lưu thông phía trước đang chuyển hướng qua đường.
Cú tông mạnh khiến hai người trên xe máy bị ngã văng ra đường.
Do vết thương quá nặng, Trình đã tử vong sau đó, hai phương tiện hư hỏng.
Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh thông báo kêu gọi 5 bị cáo trong vụ án Vạn Thịnh Phát ra đầu thú.
Trường hợp các bị cáo không ra trình diện hoặc đầu thú thì coi như tự bỏ quyền tự bào chữa và bị xét xử vắng mặt.
Trong các bị cáo bị truy tố, có 5 bị cáo hiện đang trốn truy.
Nã gồm Đinh Văn Thành, cựu chủ tịch hội đồng quán trị ngân hàng SCB.
Nguyễn Thị Thu Sương, cựu chủ tịch Hội đồng quán trị Ngân hàng SCB.
Trầm Thích Tồn, thành viên hội đồng quán trị ngân hàng SCB.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành.
Và Chiêm Minh Dũng, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Theo hồ sơ, năm người này đã xuất cảnh ra nước ngoài trước khi khởi tố bị can.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Nay Tòa án Nhân dân tp Hcm thông báo kêu gọi năm bị cáo trên ra đầu thú.
Để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Hợp tác với cơ quan tiến hành tố tụng để đảm bảo quyền bào chữa và tự bào chữa.
Trường hợp các bị cáo không ra trình diện hoặc đầu thú thì coi như tự bảo quyền tự bào chữa.
Và bị xét xử vắng mặt.
Những bị cáo này tùy từng vị trí vai trò khác nhau đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Thực hiện hành vi phạm tội từ lập hồ sơ vay khống, ký hợp thức hồ sơ rút tiền vay.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ tồn, thành viên hội đồng quản trị ngân hàng SCB.
Nguyễn Lâm Anh Vũ, cựu phó giám đốc ngân hàng SCB chi nhánh Bến Thành.
Và Chiêm Minh Dũng, cựu phó tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Theo hồ sơ, năm người này đã xuất cảnh ra nước ngoài trước khi khởi tố bị can.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã.
Nay Tòa án Nhân dân tp Hcm thông báo kêu gọi năm bị cáo trên ra đầu thú.
Để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Hợp tác với cơ quan tiến hành tố tụng để đảm bảo quyền bào chữa và tự bào chữa.
Trường hợp các bị cáo không ra trình diện hoặc đầu thú thì coi như tự bảo quyền tự bào chữa.
Và bị xét xử vắng mặt.
Những bị cáo này tùy từng vị trí vai trò khác nhau đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Thực hiện hành vi phạm tội từ lập hồ sơ vay khống, ký hợp thức hồ sơ rút tiền vay.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB 304 tỷ đồng, gây thiệt hại số tiền 129,4 ngàn tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn. Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công.
An tỉnh Bắc Kạn tống đạt quyết định khởi tố bị can, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Dương Văn Sướng, trú tại tiểu khu 4, thị trấn Trợ Giã, huyện Ba Bể và Hoàng Văn Tử.
Trú tại thôn Chợ Giải, xã Hà Hiệu, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Dương Văn Sướng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Anh Vấn.
Đơn vị thi công công trình bị khởi tố về hành vi nghiệm thu, thanh quyết toán khối lượng điều chỉnh.
Bổ sung công trình đường Bản Phụng, xã Thượng Giáo, Bắc Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành.
Bị can Hoàng Văn Tự là chuyên viên phòng kinh tế và hạ tầng huyện Ba Bể bị khởi tố.
Đã có hành vi thẩm định, điều chỉnh, bổ sung công trình đường Bản Phục, xã Thượng Giáo.
Bác Nghè 1, xã Địa Linh, huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn, sai quy định của luật xây dựng và văn bản hướng dẫn thi hành.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 170 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam giám đốc, phó giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Cùng về tội danh như trên.